Công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố. Thời gian qua, công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về phòng cháy chữa cháy tuy đã được tăng cường, song vẫn chưa đáp ứng yêu cầu.
Công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, cơ sở còn không ít sơ hở, cơ chế quản lý chưa rõ ràng, chặt chẽ.
Nên việc kiểm tra, phát hiện, xử lý vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy còn chậm và sót lọt.
Trên thực tế còn không ít công trình không duy trì bảo đảm các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có 954 trên 1.586 cơ sở còn tồn tại, thiếu sót, vi phạm các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong một năm qua, các lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố đã tổ chức kiểm tra, rà soát, đánh giá điều kiện an toàn định kỳ.
Đột xuất đối với 45.794 lượt cơ sở thuộc diện quản lý, xử phạt hành chính 4.132 trường hợp với số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị.
Triển khai các biện pháp chủ động ứng phó dịch tả lợn châu Phi.
Hội nghị đã thu hút được sự tham gia của hơn 100 người dân địa phương, chủ yếu là các hộ đang chăn nuôi lợn.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra, lây lan nhanh trên lợn.
Với tỷ lệ chết cao, hiện nay chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển tỉnh Quảng Nam, từ đầu năm đến nay.
Bệnh lở mồm long móng gia súc đã xảy ra ở 200 hộ của 25 xã, thị trấn thuộc 12 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Nguyên nhân là do các địa phương chưa tổ chức thực hiện tốt biện pháp phòng bệnh bằng vaccine.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam có công điện chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Vào địa bàn tỉnh Quảng Nam và chấn chỉnh công tác phòng chống dịch bệnh động vật trên cạn.
Và xây dựng kế hoạch ứng phó khẩn cấp đối với bệnh dịch này.
Theo Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Việc tầm soát, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh đã phát hiện được 678 ca dị tật với nguy cơ thiếu G6PD.
Tăng tuyến thượng thận, suy giáp bẩm sinh, rối loạn chuyển hóa. Xét nghiệm bằng phương pháp chọc ối cho 47 ca.
Và phát hiện 7 ca nhiễm sắc thể, trong đó có 4 ca đào.
Việc phát hiện và can thiệp kịp thời các trường hợp này khiến cho công tác.
Nâng cao chất lượng dân số, giảm thiểu các trường hợp bệnh tật tại Nghệ An thời gian qua được tốt hơn.
Tại trung tâm sàng lọc trước sinh của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt phụ nữ mang thai đến đây khám tầm soát, chuẩn đoán, sàng lọc trước sinh.
Nhờ công tác tuyên truyền về tầm soát, chuẩn đoán trước và sau sinh tại địa phương được chú trọng.
Mà nhận thức về việc cần thiết phải tầm soát, chuẩn đoán trước sinh và sau sinh tại địa phương có sự chuyển biến rõ rệt. Đấy là lần thứ hai em kiểm tra. Thì sau mỗi lần kiểm tra thì em được tư vấn kỹ và được biết về.
Trạng của thai nhi rõ hơn cho nên là yên tâm hơn. Các ba mẹ đến khám thai tại trạm y tế thì thường là được chúng tôi là tư vấn vận động, tức là khám thai định kỳ vào các thời điểm như thế nào, và các ba mẹ đã nắm rõ được những cái nội dung và những cái chương trình triển khai của thành phố. Trung tâm sàng lọc trước.
Và sơ sinh của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An được thành lập từ năm hai nghìn.
Đến nay đã thực hiện chục nghìn ca thực hiện các kỹ thuật tầm soát, chuẩn đoán siêu âm sàng lọc trước sinh và sơ sinh.
Góp phần giảm số lượng trẻ em kém phát triển về trí tuệ và thể lực do di truyền.
Qua đó giảm thiểu số người tàn tật, giảm gánh nặng về chi phí cho gia đình và xã hội.
Góp phần nâng cao chất lượng dân số, xây dựng nguồn nhân lực. Tôi thì ý thức là một phát triển một cái trung tâm tầm soát chẩn đoán trước sinh, điều trị cho cái trẻ trước sinh và sau sinh của cái vùng Bắc Trung Bộ. Đấy, thành thử là cái định hướng là.

Di truyền nữa thì tại đây chúng tôi làm được. Với khả năng đáp ứng về quy mô và kỹ thuật mà trung tâm sàng lọc mới xây dựng, thời gian tới, việc tầm soát chuẩn đoán trước và sơ sinh tại tỉnh miền núi này sẽ được thực hiện tốt hơn nữa.
Thưa quý vị và các bạn, 11 tác phẩm tranh cắt vải khổ lớn và 5 tác phẩm trúc chỉ độc đáo.
Đã được giới thiệu trong hoạt động bên lề triển lãm Cháy mãi những đam mê diễn ra tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Nhân dịp Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Những tác phẩm với chất liệu mới mẻ đã thu hút được sự quan tâm của công chúng.
Từ những miếng vải vô tri vô giác, họa sĩ Trần Thanh Thục đã tạo nên những bức tranh phong cảnh hết sức sinh động.
Còn với Trúc Chỉ, Ngô Đình Bảo Vi thể hiện sự ứng dụng linh hoạt của tre Việt.
Sự kết hợp của hai nữ họa sĩ đem lại những sáng tạo nghệ thuật độc đáo.
Dựa trên nền tảng những giá trị văn hóa truyền thống mang đậm bản sắc Việt Nam.
Trong dòng chảy của nghệ thuật cũng như các nữ họa sĩ khác.
Trần Thanh Thục và Ngô Đình Bảo Vi cũng đã cháy hết mình với đam mê.
Luôn trăn trở để tìm ra hướng đi riêng trên con đường sáng tạo của mình.
Mới đây tại Hà Nội, Viện Hợp tác nước ngoài IFA phối hợp với Viện Gớt.
Đã giới thiệu chùm ảnh chọn lọc sáng và tối những bức ảnh từ nước Đức.
Triển lãm là những tác phẩm được thực hiện ở Tây Đức và Đông Đức giai đoạn trước thống nhất.
Barbara Klemm được biết đến như một trong những người viết biên niên sử hình ảnh quan trọng nhất.
Của nước Cộng hòa Liên bang cũ với tài năng chụp bắt những khoảnh khắc.
Chính yếu trong quan hệ Đông Tây.
Tác phẩm của bà dọi chiếu hơn 40 năm lịch sử đương đại nước Đức.
Tính đến thời điểm hiện tại, những ảnh chụp được ấn bản của bà đã và đang tạo hình.
Ký ức văn hóa của nhiều thế hệ người Đức và được công nhận như những biểu tượng của lịch sử đương đại.
Bức ảnh đen trắng được triển lãm lần này ghi lại hiện thực xã hội từ nhiều điểm nhìn.
Những thời khắc độc đáo để lại ảnh hưởng sâu rộng trong văn hóa chính trị, kinh tế.
Và cả những cảnh tượng thường gặp như các buổi tụ họp gặp gỡ, các buổi biểu tình hay hình ảnh người nhập cư.
Barbara Klemm tạo ra một phong cách cá nhân hòa trộn hai hình thức báo ảnh và nhiếp ảnh nghệ thuật.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 29 tháng 10 2018 tại Viện Gốt Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, EU thông qua cơ chế trừng phạt mới về sử dụng vũ khí hóa học.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cải tổ nội các chính phủ.
Hội đồng Liên minh châu Âu EU vừa thông qua một cơ chế trừng phạt mới nhằm chống lại việc sử dụng vũ khí hóa học.
Quyết định này là kết quả của một phiên họp khẩn của tổ chức cấm vũ khí hóa học tại Luxembourg.
Việc thông qua cơ chế trừng phạt mới nhằm chống lại việc sử dụng vũ khí hóa học.
sử dụng vũ khí hóa học cho phép liên minh châu âu áp đặt các biện pháp trừng phạt
Đối với các cá nhân và thực thể liên quan đến việc phát triển và sử dụng vũ khí hóa học.
Ở bất cứ đâu, bất kể quốc tịch và vị trí của họ.
Các biện pháp trừng phạt bao gồm lệnh cấm nhập cảnh EU và đóng băng tài sản đối với các cá nhân.
Và một lệnh đóng băng tài sản đối với các thực thể.
Thêm vào đó, các cá nhân và thực thể trong EU bị cấm hợp tác với những đối tượng nằm trong danh sách trừng phạt.
Ngày 16 tháng 10, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tiến hành cải tổ chính phủ.
Trong đó đáng chú ý nhất là quyết định đưa lãnh đạo đảng cầm quyền nền Cộng hòa Tiến bước.
Vào vị trí Bộ trưởng Nội vụ.
Việc cải tổ này được cho là nhằm ổn định bộ máy chính quyền sau làn sóng từ chức hàng loạt.
Và khởi động lại kế hoạch cải cách đang có dấu hiệu chững lại.
Tân Bộ trưởng Nội vụ Christophe Castaner, 52 tuổi, là chủ tịch Đảng Nền Cộng hòa Tiến bước.
và là người ủng hộ chính phủ
ông macron đã ủng hộ nhật thành ông macron từ những ngày đầu vận động tranh cử tổng thống
Với việc đưa ông Castaner vào chiếc ghế nóng ở Bộ Nội vụ, Tổng thống Macron muốn củng cố.
Chính phủ sau một loạt đơn từ chức, đồng thời thúc đẩy động lực cải cách hiện đang có dấu hiệu giảm sút.
Ngoài chức Bộ trưởng Nội vụ, các bổ nhiệm mới trong đợt cải tổ này còn bao gồm người đứng đầu.
Các bộ Văn hóa, Nông nghiệp và Gắn kết lãnh thổ.
Ấn Độ đã cho đóng cửa nhà máy nhiệt điện Badapur lớn nhất vùng Delhi.
Quyết định này nhằm cải thiện chất lượng không khí tại một trong những khu vực ô nhiễm nhất thế giới này.
Bên cạnh việc đóng cửa nhà máy nhiệt điện Badapur, nhà chức trách địa phương cũng sẽ áp dụng.
Linh hoạt các biện pháp tùy thuộc vào tình hình chất lượng không khí ở siêu đô thị này.
Cụ thể, khi chất lượng không khí được đánh giá kém, thành phố sẽ cấm việc đốt rác và một số hoạt động xây dựng.
Trường hợp ở mức cực kém, các máy phát điện chạy bằng dầu diesel sẽ phải ngừng hoạt động.
Phí đỗ xe sẽ tăng thêm và dịch vụ vận tải công cộng tăng tần suất.
Ở mức độ nghiêm trọng, các lò nung gạch sẽ bị đình chỉ hoạt động.
Với mức độ nghiêm trọng cộng, nhà chức trách sẽ cấm các xe tải đi vào thành phố.
Trừ xe ưu tiên và quản lý số lượng xe lưu thông trên đường phố.
Nhật Bản sẽ áp dụng hệ thống visa điện tử cho du khách vào năm 2020.
Dữ liệu visa sẽ được chia sẻ với các hãng hàng không.
Hệ thống visa du lịch điện tử nhằm đơn giản hóa quá trình xin cấp thị thực.
Giảm thiểu khối lượng công việc tại các cơ quan ngoại giao và thắt chặt khâu quản lý nhập cư.
Trước thềm Thế vận hội Olympic Tokyo 2020.
Hệ thống visa điện tử sẽ được áp dụng đầu tiên cho du khách Trung Quốc có nhu cầu xin cấp thị thực nhập cảnh một lần.
Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Nhật Bản, số lượng visa của du khách Trung Quốc đến nước này chiếm gần 60%.
Trong tổng số visa đã được cấp vào năm.
chính phủ nhật bản cũng đang lên kế hoạch bổ số
Cũng đang lên kế hoạch bổ sung các loại visa khác có thể hoạt động trên hệ thống trực tuyến mới này.
Mục tiêu là từ nay đến năm 2020, mỗi năm Nhật Bản sẽ thu hút 60 triệu du khách nước ngoài.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại